Ngay sau phần trả lời chất vấn, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ phát biểu làm rõ thêm một số vấn đề.
và trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Đây là lần đầu tiên tại nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ trả lời chất vấn.
Là người chất vấn đầu tiên, đại biểu Mùa A Vàng nêu thực trạng thuốc giả, thuốc kém chất lượng gây bức xúc.
Và đề nghị Phó Thủ tướng cho biết giải pháp của chính phủ.
Thời gian gần đây, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều vụ việc liên quan đến sản xuất thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Và đây chỉ là những vụ việc bị phát hiện đã gây bức xúc cử tri và nhân dân.
Xin Phó Thủ tướng cho biết giải pháp của Chính phủ trong lĩnh vực này.
Trước cái tình hình này thì một mặt thì chính phủ là chỉ đạo là phải xử lý nghiêm những cái sai phạm.
Và riêng về cái vụ này thì đã tiến hành khởi tố và bắt giam.
Đồng thời phải tăng cường cái công tác quản lý về mặt nhà nước của Bộ Y tế.
Chính phủ và Thủ tướng cũng đã chỉ đạo là tăng cường cái khâu là công tác đấu thầu thuốc tập trung.
Tại hai kênh là tại Bộ Y tế và kênh thứ hai là tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cùng với cái việc đấu thầu ở các tỉnh và các bệnh viện.
tại phiên chức vấn nhiều đại biểu đã đặt những công tác quản lý về mặt nhà nước của bộ y tế
Quan đến dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc.
Xin Phó Thủ tướng cho biết khái quát, nếu triển khai thành công ba đặc khu Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc.
Thì kinh tế và xã hội của các địa phương đó sẽ phát triển đến mức nào?
Đóng góp to lớn như thế nào cho nền kinh tế Việt Nam?
Đồng thời, xin Phó Thủ tướng phân tích mối quan hệ giữa sự phát triển kinh tế ở ba đặc khu đó.
Với sự ổn định về an ninh quốc phòng và sự vẹn.

Vùng này để mà làm lan tỏa đến các cái địa phương và các cái vùng khác.
Tôi cũng đề cập đến bảy vùng kinh tế hoặc là các cái đầu tàu gì cả, mà tôi hỏi cái ý là rồi đây Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc mà phát triển thì phát triển đến mức nào, kinh tế và xã hội như thế nào? Xin Phó Thủ tướng cho một vài nét gọi là khái quát thôi để cho mọi người yên tâm về cái này. Còn ý thứ hai là xin Phó Thủ tướng cũng phân tích luôn cái mối quan hệ giữa sự phát triển kinh tế và của ba đặc khu đó.
Với sự ổn định an ninh quốc phòng và sự vẹn toàn lãnh thổ của đất nước theo thời gian.
Hiện nay thì chúng ta chưa thông qua luật đặc khu, còn đang bàn.
Do đó mà bây giờ để có những cái câu trả lời cho thật là đầy đủ.
Thì chắc phải có một cái sự nghiên cứu nó cặn kẽ hơn.
Xin với đại biểu là do Phó Thủ tướng sẽ trả lời bằng văn bản.
Tại phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã trả lời ý kiến.
Của các đại biểu Quốc hội về việc quản lý tiền ảo, vấn đề phát triển kinh tế xã hội.
Gắn với phát triển văn hóa, lĩnh vực cải cách tiền lương.
Các vấn đề liên quan đến người lao động, phát triển nguồn nhân lực.
Vấn đề quản lý đất đai, ngân sách nhà nước.